Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì hội nghị giao ban công tác quý 1 năm 2023 các học viện trường Công an Nhân dân.
Tại hội nghị, sau khi nghe đại diện lãnh đạo Cục Đào tạo báo cáo tóm tắt kết quả công tác quý 1 và các ý kiến phát biểu của đại biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, biểu dương các đơn vị, các trường đã đạt được những kết quả nổi bật trong thời gian qua.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng chỉ rõ việc triển khai một số nhiệm vụ trọng tâm về công tác giáo dục đào tạo, công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng vẫn còn chậm tiến độ và chưa đạt yêu cầu đề ra.
Để hoàn thành tốt các nhiệm vụ trọng tâm trong quý 2 và nhiệm vụ trọng tâm của năm học 2022-2023, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị các học viện, trường Công an Nhân dân bám sát các nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an về tiếp tục đổi mới căn bản toàn diện công tác giáo dục đào tạo trong Công an Nhân.
Dân. Trọng tâm là quán triệt các nội dung và nhiệm vụ của công tác giáo dục đào tạo được đề cập trong nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị và kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương. Cùng với đó tăng cường công tác quản lý, giáo dục học viên, siết chặt kỷ luật kỷ cương, chấp hành điều lệnh Công an nhân dân, tập trung nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, đổi mới việc ứng dụng khoa học công nghệ trong giáo dục đào tạo, tổ chức chiêu sinh, bồi dưỡng theo kế hoạch, chỉ tiêu.